Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau vừa ban hành văn bản yêu cầu các sở ban ngành Ủy ban nhân dân các huyện thành phố Cà Mau.
Và các cơ quan báo chí đẩy mạnh các biện pháp ngăn chặn virus cúm gia cầm AH7N9.
Và các chủng virus cúm khác xâm nhiễm vào Việt Nam theo tinh thần công điện khẩn của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Theo đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Cà Mau chỉ đạo các cơ quan đơn vị theo chức năng, nhiệm vụ được giao.
Tăng cường thông tin về nguy cơ virus cúm gia cầm Ah7N9 và các chủng virus cúm độc lực cao khác.
Như cúm Ah5N2, Ah5N8 chưa có ở Việt Nam nhưng có nguy cơ xâm nhiễm vào trong nước rất cao.
Thông qua các hoạt động vận chuyển, buôn bán, tiêu thụ gia cầm và sản phẩm gia cầm nhập lậu không rõ nguồn gốc.
Đồng thời hướng dẫn người dân thực hiện các biện pháp phòng ngừa các chủng virus cúm gia cầm lây nhiễm và gây tử vong trên người.
Các cơ quan đơn vị chức năng trực thuộc có liên quan rà soát, tổ chức tiêu độc, khử trùng. Tại.
Cũ, khu vực đông dân cư và những nơi dễ xảy ra dịch bệnh cúm gia cầm, đẩy nhanh tiến độ tiêm phòng ngừa dịch bệnh trên gia cầm.
Tránh để bệnh cúm gia cầm lây lan ra diện rộng và lây nhiễm sang người.